Sau Tết Nguyên đán thì đồng bào vùng cao Quảng Ngãi bắt đầu lễ hội Đâm Trâu, Tết Ngã Dạ mừng mùa mới.
Tuy nhiên, hiện đang trong thời điểm phòng chống dịch COVID-19, nguy cơ lây lan dịch rất cao.
Vì vậy, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi vận động bà con tạm dừng các hoạt động truyền thống.
Đồng thời quyết liệt ngăn chặn xử lý nghiêm nếu xảy ra tụ tập đông người.
Chuẩn bị cho lễ đâm trâu, gia đình ông Đinh Ca Mo chuẩn bị hàng chục ché rượu.
Con trâu để mời bà con trong thôn chung vui trong 2 ngày.
Tuy nhiên, công an huyện cùng đoàn thể đã vận động đề nghị gia đình tạm hoãn lễ trong những ngày này.
Ông Mò đã nhận thức được vấn đề và tự viết cam kết không tổ chức ăn uống linh đình.
Năm nay, nhà mình làm lễ mừng, mời bà con đến.
Giờ cán bộ vận động thế thì mình thôi không làm nữa.
Mình cam kết rồi, chỉ làm lễ trong gia đình thôi, không mời bà con nữa.
Tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện đang là thời điểm của các lễ.
Hội truyền thống như đâm châu, hội công chiêng, Tết Ngả Dạ được tổ chức với quy mô lớn ở các làng bản.
Tuy nhiên, để phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện cách ly xã hội.
Công an huyện Sơn Tây cùng chính quyền địa phương đã vận động bà con làng bản.
Dừng tổ chức lễ hội, không tập trung đông người.
Đồng thời tổ chức chốt chặn ở các tuyến đường, bảo đảm an toàn cho người dân.
Mùa này là trúng vào mùa dịch Covid.
Cho nên là chính quyền đã tập trung vận động bà con không tập trung đông người.
Cho họ tổ chức lễ đâm trâu nhưng mà chỉ tổ chức ở gia đình.
Không cho họ ăn uống tập trung, không cho uống rượu tập trung.
Phần này ai lấy thịt về nhà đấy người ta ăn chứ không cho tập trung tại nhà của chủ đâm trâu.
Lễ hội truyền thống miền núi Quảng Ngãi thường thu hút đông bà con làng bản tham gia.
Tuy nhiên, hệ thống y tế tại miền núi còn gặp nhiều khó khăn, thiếu thốn hơn so với đồng bằng.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh covid là rất lớn.
Vì vậy, tuyên truyền, vận động bà con dừng các hoạt động nhằm thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Bảo đảm an toàn tuyến miền núi, vùng sâu, vùng xa.